Năm năm trôi qua, kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đến nay.
Giá trị lịch sử và sức sống trường tồn của bản tuyên ngôn đó vẫn là ánh sáng soi đường cho nhân dân ta.
Đó là những khẳng định của các học giả, nhà nghiên cứu uy tín trong hội thảo khoa học 75 năm bản tuyên ngôn độc lập của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Do Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức.
hội thảo khoa học bảy mươi năm năm bản tuyên ngôn độc của nước việt nam dân chủ cộng hòa
Chỉ với hơn 1.000 từ, nhưng bản tuyên ngôn độc lập là sự khẳng định thành quả của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Đánh dấu một bước ngoặt vĩ đại trong tiến trình phát triển của dân tộc Việt Nam.
Chứa đựng nhiều giá trị sâu sắc và mang ý nghĩa lâu dài không chỉ với dân tộc Việt Nam mà với cả nhân loại tiến bộ.
Trước khi Liên Hợp Quốc ra tuyên ngôn trao trả độc lập cho các dân tộc thuộc địa.
Tuyên ngôn độc lập của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tuyên bố và khẳng định với nhân dân Việt Nam và nhân dân thế giới về quyền dân tộc cơ bản.
Một khái niệm khoa học thuộc phạm trù luật pháp quốc tế hiện đại mà từ đó đến nay luôn luôn được thế giới thừa nhận.
Mang giá trị toàn cầu và luôn luôn có giá trị thời đại bởi vì nó hướng tới tương lai.
Các tham luận của các học giả cũng khẳng định bản tuyên ngôn độc lập là kết tinh và thể hiện sự tập trung.
Sự thống nhất giữa tư tưởng và hành động.
Đạo đức và nhân cách Hồ Chí Minh.
Năm năm đã trôi qua, bản tuyên ngôn độc lập luôn được coi là văn kiện pháp lý đặc biệt quan trọng.
Kết tinh giá trị văn hóa cao đẹp của dân tộc và tinh hoa thời đại.
Vẫn vang vọng mãi trong lịch sử dân tộc Việt Nam và nhân loại.
Tuyên ngôn độc lập nó là một cái văn kiện mà có cái ý nghĩa vô cùng to lớn và nó khẳng định cái chủ quyền quốc gia, dân tộc của chúng ta. Và.
Nó là trở thành một cái.
Bài học hiện hữu của ngày hôm nay, chúng ta vẫn tôn chỉ để đấu tranh, kiên trì đấu tranh và để bảo vệ và để đòi cái độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của chúng ta.
Nó không chỉ có cái giá trị pháp lý mà đặc biệt ở đây nó là cái giá trị về quyền dân tộc và quyền con người được định đoạt cho mỗi quốc gia dân tộc.
Thời gian lùi xa, nhưng bản tuyên ngôn độc lập vẫn mang sức sống mãnh liệt và giá trị trường tồn.
Là ngọn đuốc soi đường.
Cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày nay.